Ngày 1 tháng 10 theo giờ New York, trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc khóa 75 đã diễn ra phiên cấp cao kỷ niệm 25 năm Hội nghị Thế giới về Phụ nữ lần thứ tư với chủ đề.
Thúc đẩy bình đẳng giới và trao quyền cho tất cả phụ nữ và trẻ em gái, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có thông điệp quan trọng gửi tới phiên họp.
Sau đây truyền hình Nhân dân xin trân trọng gửi tới quý vị và các bạn toàn văn thông điệp của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Thưa quý vị, cách đây 75 năm, Liên Hợp Quốc đã được thành lập nhằm ngăn ngừa thảm họa chiến tranh, thúc đẩy sự phát triển và tiến bộ xã hội.
Đúng 50 năm sau, tại Hội nghị Thế giới lần thứ tư về phụ nữ năm 1995, lý tưởng về bình đẳng và tôn trọng phẩm giá con người trong tiến bộ xã hội một lần nữa được thể hiện mạnh mẽ trong tuyên bố và cương lĩnh hành động.
Bắc Kinh, một trong những văn kiện toàn diện nhất của thế giới về bình đẳng giới và trao quyền cho phụ nữ. Việc nỗ lực thực hiện những nội dung quan trọng đề ra trong văn kiện này đã góp phần thúc đẩy việc hoàn thiện khung pháp lý nhằm trao quyền và cơ hội bình đẳng của phụ nữ vào các vị trí ra quyết định, gắn kết chặt chẽ các cơ chế thực hiện ở cấp quốc gia, khu vực và toàn cầu.